Gần 100 kg ma túy được cất giấu tinh vi trong các kiện hàng gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội phát hiện triệt phá.
Qua công tác phối hợp nắm tình hình tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Tổ chức kiểm tra phát hiện các kiện hàng nghi vấn chứa ma túy.
Thông qua kiểm soát tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Cụ thể, một vật đơn gồm 3 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 25 kg.
Hai vận đơn gồm 5 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 26 kg.
Tất cả đều gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 45 kg thuốc lắc MDMA.
Ba kg ketamin, 2 gói nước vui, ba đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế.
Chúng cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi.
Máy lọc không khí.
Hộp thực phẩm chức năng và bánh kẹo.